Rét hại đã phủ khắp khu vực miền Bắc. Hôm nay tại Hà Nội, nhiệt độ thấp nhất xuống mức 8 độ C, cao nhất là 13 độ C.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, khi mà ra đường trong buổi sáng nay tại khu vực Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Thì vào thời điểm lúc 6 giờ sáng, nhiệt độ đo được là 9 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, không khí lạnh tăng cường mạnh gây rét hại trong ngày 30 tháng 12.
Ở các tỉnh Bắc Bộ và rét đậm ở Bắc Trung Bộ. Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, ngày có mưa, mưa rào và có nơi có dông.
Đêm có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Trời rét hại, vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết, băng giá, độ ẩm từ 72 đến 98%.
Nhiệt độ thấp nhất từ 8 đến 11 độ C, vùng núi từ 4 đến 7 độ C, vùng núi cao dưới 3 độ C.
Nhiệt độ cao nhất từ 10 đến 13 độ C, vùng núi cao dưới.